Trong khi đó, sức mua của thành phố dù mở cửa trở lại vẫn còn hạn chế khi không có du khách, người lao động chưa trở lại, người dân có xu hướng thắt chặt chi tiêu. Theo công văn mới nhất của Bộ Y tế vào sáng ngày 6 tháng 10, những người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An không cần cách ly tập trung nếu đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Cụ thể, những người có thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Người đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Dù hiện nay tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng vẫn còn nguy cơ diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khác.
Về các phương án đưa người về quê để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Tất cả người về từ 4 tỉnh thành này đều phải xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 sẽ được xử lý theo quy định.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 6 tháng 10, có gần 20.000 người từ các tâm dịch đổ về quê ở Cà Mau.
Và dự kiến tình trạng này tiếp tục gia tăng trong những ngày tới, dẫn đến việc sự quá tải cũng như nguy cơ lây nhiễm chéo SARS-CoV-2.
Tại các khu cách ly tập trung.
Ông Huỳnh Quốc Việt, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Cùng Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau đã thống nhất các biện pháp về cách ly y tế tại nhà đối với những người về tỉnh tự phát.
Để họ đảm bảo các yêu cầu, điều kiện theo quy định.
Thời gian cách ly tại nhà là 28 ngày liên tục.
Nhằm đảm bảo phòng chống dịch COVID-19, hạn chế lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly tập trung, UBND tỉnh đã quy định.
Người được phép cách ly y tế tại nhà phải được tiêm một hoặc hai liều vaccine phòng covid mười chín đủ 14 ngày khi về đến Cà Mau.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Người đã khỏi bệnh covid 19 trong thời hạn 6 tháng khi về đến Cà Mau có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Những người còn lại khi về đến Cà Mau phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp real-time PCR lần một.
Thì phải có nhà ở riêng biệt, không sống chung với người dân ở địa phương.
Nhà của người được cách ly y tế phải thuận lợi về giao thông để thuận tiện cho việc kiểm tra, giám sát y tế và dịch vụ y tế.
Trước nhà có gắn biển cảnh báo nhà có người cách ly y tế và ghi rõ họ tên, số điện thoại người được cách ly y tế.
Để cán bộ y tế và thành viên tổ phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng hỗ trợ.
Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo ngày 5 tháng 10, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Cơ bản sẽ được tổ chức ổn định như năm 2021, nhưng tăng cường phân cấp cho địa phương tùy vào tình hình dịch COVID-19.
Cụ thể, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chủ trì toàn bộ công tác tổ chức thi tại địa phương.
Theo khung thời gian quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thời gian tổ chức thi có thể điều chỉnh, thay đổi tùy thuộc vào tình hình dịch của từng địa phương.
Nội dung thi chủ yếu vào lớp 12 và nằm trong chương trình giáo dục trung học phổ thông hiện hành.
Không bao gồm các nội dung được tinh giản mà Bộ Giáo dục đã công bố trước đó.
Đề thi sẽ được xây dựng phù hợp, đảm bảo độ phân hóa, công bằng theo các mức độ khác nhau.
Tránh học tủ, học lệch, khuyến khích sáng tạo của các thí sinh.
Về phía các trường đại học cao đẳng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường tự chủ trong tuyển sinh.
Tuy nhiên, phải tuân thủ quy định của pháp luật và quy chế hướng dẫn của Bộ.
Bộ cũng khuyến khích những trường đại học, ngành học thuộc top đầu có mức độ cạnh tranh cao.
Chỉ sử dụng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông làm công cụ sàng lọc sơ tuyển.
Sau đó cần có thêm các hình thức chọn lọc bổ sung khác để phân loại thí sinh một cách tốt nhất.
Phù hợp với yêu cầu của từng trường.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 cầu 110, địa phận tiếp giáp giữa Gia Lai và Đắk Lắk.
Trong những ngày đầu tháng 10, tập trung rất đông người dân từ các tỉnh thành phía Nam.
Trở về các tỉnh phía Bắc, miền Trung và Gia Lai chờ làm thủ tục để qua chốt.
Khu vực các chốt kiểm soát chật hẹp, lượng người quá đông khiến công tác phòng chống dịch ở đây gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng chức năng đã nỗ lực tuyên truyền, kêu gọi bà con tuân thủ các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Để đảm bảo đón công dân an toàn, hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các điểm chốt.
Lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đã triển khai nhiều biện pháp.
Linh hoạt các phương án đón công dân, trong đó chú trọng giải tỏa ùn ứ tại các điểm chốt.
Đẩy nhanh việc lấy mẫu xét nghiệm cho các công dân Gia Lai trở về từ các tỉnh thành phía Nam.
Đối với công tác phòng chống dịch tại chốt cầu 110, ông Lê Quang Thái.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Chư Pưh cho biết.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các điểm chốt này là rất cao.
Từ ngày 4 tháng 10, chúng tôi đã thay đổi phương án tiếp nhận công dân.
Tránh ùn ứ, tập trung đông người.
Theo đó, chúng tôi thực hiện 100% công dân Gia Lai đi tập trung, không phân luồng.
Phân loại theo công dân từng huyện, rút ngắn khoảng thời gian công dân lưu lại chốt.
Đến mức nhanh nhất có thể.
Đối với công dân đi qua tỉnh, chúng tôi bố trí các đội dẫn đường.
Dẫn họ đi qua các địa bàn tỉnh một cách thuận lợi.
Tạo mọi điều kiện để bà con tiếp tục cuộc hành trình về quê.
Mới đây, một đoạn video ghi lại hình ảnh một cháu bé ngất lịm khi đang trên đường về quê.
Đã khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Sự việc xảy ra vào rạng sáng nay, ngày 6 tháng 10.
Khi đỉnh đèo Hải Vân trời mưa như trút nước.
Hàng trăm người chạy xe máy từ các tỉnh phía Nam về quê tạm dừng nghỉ.
Ăn uống để chuẩn bị cho hành trình đổ đèo vào địa phận Lăng Cô, Thừa Thiên Huế.
Trong gió rít, tiếng loa của tình nguyện viên thông báo.
Sau 10 phút nữa, xe bán tải sẽ mở đường, dọi đèn cho bà con xuống chân đèo Hải Vân.
Vào địa phận Lăng Cô, Thừa Thiên Huế.
Vừa dứt, tiếng động cơ xe máy vừa đồng loạt khởi động.
Giọng một phụ nữ thất thanh, cứu con tôi với.
Bất ngờ giữa biển người về quê, một bà mẹ bồng đứa bé đã ngất lịm trong lớp áo mưa kín mít.
Lao thẳng về phía các tình nguyện viên.
Rất nhanh một tình nguyện viên cũng là y tá.
Lao đến ôm lấy đứa trẻ nhỏ từ tay người mẹ, chạy vội vào một quán nước.
Lúc này các y tá, bác sĩ, tình nguyện viên lập tức sơ cứu.
Khoảng 10 phút sau, cháu bé hồi tỉnh khóc lớn.
Qua kiểm tra, nhóm tình nguyện viên nhận định cháu bé ngất xỉu do tụt đường huyết vì quá đói và mệt.
Sau chặng đường dài, người mẹ nước mắt hòa chan.
Trong mưa, vợ òa cho biết, trên đường đi cháu bé nôn ói không ăn được gì.
Khi đến đỉnh đèo Hải Vân, bé hết nôn.
Chị mở chiếc áo mưa ra xem thì thấy con đã ngất lịm đi.
Vợ chồng em chạy xe từ Bình Phước về, trên đường gặp nhiều khó khăn.
Đến đây tưởng đã mất con.
May mắn được các y bác sĩ cứu giúp.
Chị Giống kể, cách đây 2 tháng chị vừa sinh con ở tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên diễn biến dịch bệnh căng thẳng, vợ chồng không có việc làm.
Nhưng quyết định chạy xe máy chở con về Điện Biên.
Chồng chị Giống, anh Giàng A Sen, 26 tuổi cho biết.
Cả hai đều là những đứa trẻ mồ côi vào Bình Dương làm việc, gặp phải yêu thương.
Cưới nhau khi dịch chưa bùng phát.
Vợ chồng cũng lo được cuộc sống, nhưng mấy tháng nay thì bế tắc, đành dắt díu nhau về quê.
Những ngày vừa qua, hàng trăm người Việt đã phải đối mặt với một cuộc di dân lịch sử.
Trong tình thế không thể trụ lại, tiến thoái lưỡng nan.
Câu chuyện trên là một trong hàng nghìn hoàn cảnh khó khăn khác khi phải bất chấp tính mạng.
Hiểm nguy để được trở về quê nhà sau hơn 4 tháng vật vã vì Covid-19 nơi chốn đất khách quê người.
Thông tin nói trên đã khép lại nội dung về diễn biến dịch Covid-19 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút subscribe ngay sau bản tin này.
Hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự.
Với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.